hôm qua ngày mười năm tháng mười thường trực hội đồng nhân dân thành phố cần thơ khóa chín nhiệm kỳ hai nghìn mười sáu hai nghìn hai mươi một
Đã tổ chức kỳ họp thứ 18 để tiến hành thực hiện công tác nhân sự theo thẩm quyền.
Hội đồng Nhân dân thành phố Cần Thơ khóa 9 đã miễn nhiệm chức danh Chủ tịch Ủy ban Nhân dân thành phố Cần Thơ.
Nhiệm kỳ 2016-2021 đối với ông Lê Quang Mạnh, Bí thư Thành ủy Cần Thơ.
Miễn nhiệm chức danh Phó Chủ tịch Ủy ban nhân dân thành phố với ông Trương Quang Hoài Nam.
Do nhận nhiệm vụ khác và giới thiệu nhân sự để bầu Chủ tịch Ủy ban nhân dân thành phố nhiệm kỳ 2021.
Các đại biểu đã tiến hành bỏ phiếu tín nhiệm.
Đồng chí Trần Việt Trường, Phó Bí thư Thành ủy, Trưởng ban Tuyên giáo Thành ủy đã được bầu.
Giữ chức Chủ tịch Ủy ban nhân dân thành phố nhiệm kỳ 2016-2021 với số phiếu 50 trên 52, đạt tỷ lệ hơn 96.